Vào khoảng 20 giờ tối qua ngày 17 tháng 9, một đám cháy lớn đã xảy ra tại chợ Sơn.
Ở thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh, thiêu cháy toàn bộ hàng hóa tại 130 kiosk của chợ.
Tại thời điểm xảy ra vụ cháy, ngọn lửa lớn bao trùm toàn bộ khu vực đình chợ.
Hàng ngàn người dân địa phương khẩn trương vận chuyển hàng hóa.
Trong khi lực lượng phòng cháy chữa cháy thực hiện các biện pháp cứu hỏa.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hà Tĩnh đã kịp thời điều động xe chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường.
Và lấy nước từ hồ Bình Sơn nhằm khống chế, không để lửa lan rộng ra ngoài và sớm dập tắt vụ hỏa hoạn.
Huyện Hương Khê cũng đã điều động thêm xe chở cọc sắt đến để chống các mảnh tường có khả năng đổ.
Đến 23 h 50 phút cùng ngày, đám cháy đã hoàn toàn được dập tắt.
Chợ Sơn có 3 đình với 600 kiosk, trong đó đình chính với 200 kiosk.
Kinh doanh các loại hàng hóa dễ cháy như vải vóc, quần áo, hàng tạp hóa.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục phong tỏa, bảo vệ hiện trường, tìm hiểu nguyên nhân đám cháy.
Đồng thời thống kê thiệt hại và hỗ trợ bà con tiểu thương nhanh chóng khắc phục sự cố.